Ngày 26 tháng 11, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Các nội dung trong dự thảo luật chỉ rõ, cơ quan, tổ chức cá nhân có liên quan phải được xác định trong quá trình kiểm toán tại đơn vị được kiểm toán.
Đó là các đối tượng có liên quan đến việc quản lý sử dụng tài chính công để bảo đảm rõ ràng, chặt chẽ.
Dự thảo quy định rõ chỉ thực hiện kiểm tra, đối chiếu các nội dung liên quan trực tiếp tới nội dung, phạm vi kiểm toán của đơn vị được kiểm toán tại các cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan.
Trong trường hợp cần kiểm toán toàn diện đối với nhóm đối tượng này, kiểm toán nhà nước phải thực hiện quy trình để bổ sung vào quy hoạch kiểm toán và ban hành quyết định kiểm toán.
Về nhiệm vụ quyền hạn của Kiểm toán nhà nước, Ủy ban Thường vụ Quốc hội bỏ cụm từ khi có dấu hiệu tham nhũng do quy định này là chưa rõ ràng và khó khả thi.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Kiểm toán Nhà nước có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.